Nhờ áp dụng kỹ thuật Nhật Bản vào đánh bắt cá ngừ đại dương cùng với nhiều chính sách hỗ trợ ngư dân đánh bắt xa bờ.
Nên liên tục trong những năm qua, sản lượng và chất lượng loại hải sản xa bờ này của ngư dân Bình Định liên tục tăng.
Mang lại giá trị kinh tế lớn.
Năm 2018 đã có hơn 10.000 tấn cá ngừ đại dương được đánh bắt, tăng 3,6% so với năm 2017.
Thời điểm này, nhiều tàu cá của ngư dân hành nghề khai thác cá ngừ đại dương đã cập bến cảng cá Quy Nhơn và Tam Quan để bán sản phẩm.
Tại cảng cá Tam Quan, xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, hiện sản phẩm cá ngừ đại dương đang được các doanh nghiệp thu mua.
Với giá 127.000 đồng một kg, cao hơn 5.000 đồng một kg so với đầu tháng 12 năm ngoái và tăng 20% so với thời điểm này năm trước.
Năm 2018, đã có hơn 10.000 tấn cá ngừ đại dương được ngư dân Bình Định đánh bắt được tại các ngư trường chính là Hoàng Sa, Trường Sa, tăng 3,6% so với năm 2017.
Ngư dân Bình Định tiếp tục thực hiện tốt dự án chuyển giao công nghệ ngư cụ của Nhật Bản.
Để khai thác sơ.
Chế, bảo quản cá ngừ đại dương mang lại giá trị cao.
Nhờ đó, đời sống kinh tế của ngư dân nghề này ngày một nâng cao, nhiều chủ tàu có thu nhập tiền tỷ từ đánh bắt cá ngừ đại dương.